Trong tháng 11 này, nhiều chính sách mới về giáo dục cũng sẽ có hiệu lực thi hành như hỗ trợ 800.000 đồng một tháng cho giáo viên mầm non.
Tăng mức tiền thưởng cho học sinh giỏi quốc gia hay sinh viên sư phạm được hỗ trợ 3,6 triệu đồng một tháng.
Theo Nghị định 105/2020 về chính sách phát triển giáo dục mầm non, từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, giáo viên mầm non tại các trường dân lập tư thục.
Ở địa bàn có khu công nghiệp sẽ được hỗ trợ tối thiểu 800.000 đồng một tháng.
Điều kiện để được hỗ trợ bao gồm có trình độ chuẩn đào tạo chức danh giáo viên mầm non, có hợp đồng lao động với người đại diện trường.
Trực tiếp chăm sóc giáo dục trẻ tại lớp mẫu giáo có từ 30% trẻ em là con công nhân tại khu công nghiệp.
Cũng theo nghị định nêu trên, giáo viên mầm non làm việc theo chế độ hợp đồng lao động trong định mức giáo viên được phê duyệt.
Ở các trường mầm non công lập sẽ được hưởng chế độ như viên chức hạng 4 đến hết năm 2021.